Theo đúng quy định của pháp luật, tránh cái việc là ngập úng cục bộ kéo dài. Từ sáng ngày 11 tháng 9 cho đến thời điểm này, trên địa bàn thành phố Thái Nguyên, mọi hoạt động kinh tế, xã hội, sinh hoạt của nhân dân đã trở lại như thường nhật.
Qua trận mưa lịch sử này, thành phố Thái Nguyên đã rút ra nhiều bài học kinh nghiệm trong phòng chống và khắc phục hậu quả thiên tai.
Trong đó có tinh thần chủ động, kịp thời, cùng lúc triển khai đồng loạt các công việc trước mắt và đề phòng mưa lũ kéo dài, giảm thiệt hại đến mức thấp nhất cho người dân và xã hội.
Theo nhận định của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Thái Nguyên, dưới tác động của hiện tượng El Nino, tình hình thời tiết trên địa bàn tỉnh sẽ tiếp tục có diễn biến bất thường, phức tạp.
Dự báo sẽ có các cơn bão, áp thấp nhiệt đới sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các khu vực trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên. Thiên tai mưa lớn, lốc, sét, lũ quét, sạt lở cũng có thể xảy ra.
Để phòng tránh cái sự cố do các cái thiên tai gây ra thì trong thời gian tới chúng tôi sẽ tập trung vào một số những cái nội dung sau.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền tới các cấp các ngành cũng như là toàn thể người dân về những cái phương án khắc phục thiên tai cũng như là các cái loại hình thiên tai thường xuyên xảy ra trên địa bàn.
Để từ đó các cấp, các ngành, các địa phương có những phương án cụ thể phòng tránh.
Cái thứ hai là đối với người dân thì cũng qua đó là hiểu biết được thêm và nâng cao cái ý thức trách nhiệm của mình trong cái vấn đề là phòng chống thiên tai.
Cái vấn đề thứ hai nữa là chúng tôi sẽ thường xuyên là nâng cao cái chất lượng của công tác dự báo, nhất là các cái dự báo về thời tiết để kịp thời là thông tin tới các cái địa phương và kiện toàn các cái ban chỉ huy phòng chống lụt bão, tìm kiếm cứu nạn ở các cái địa phương để có một cái lực lượng phòng tránh đảm bảo một cách tốt nhất, an toàn.
Cho người dân ở các cái địa phương. Cái vấn đề thứ ba nữa là trên cơ sở các cái phương án về phòng chống bão lụt theo các cấp độ đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành thì các cái địa phương sẽ phải xây dựng các cái phương án cụ thể.
Các ngành, các địa phương sẽ phải tăng cường cái việc là đi kiểm tra các cái hồ đập, nhất là các cái hồ chứa các cái bùn thải ở các cái nơi khai thác khoáng sản cũng như là các cái tuyến đường giao thông.
Và các cái đập tràn có nguy cơ sạt lở cũng như là lũ ống, lũ quét để có các phương án khắc phục cụ thể.
Cái vấn đề thứ tư nữa là chúng tôi sẽ thường xuyên đảm bảo cái lực lượng ứng trực của các cái lực lượng quân đội và công an và sẽ hiệp đồng chặt chẽ với các cái đơn vị quân đội của quân khu 1 để có các cái phương án là cứu hộ.
Cũng như là giúp người dân kịp thời khi mà xảy ra cái thiên tai.
Từ nay đến cuối năm sẽ có những biến đổi khí hậu khó lường.
Vì vậy, để hạn chế tới mức thấp nhất những thiệt hại do thiên tai gây ra, tỉnh Thái Nguyên cần chủ động các phương án phòng tránh theo phương châm 4 tại chỗ.
Riêng công tác quy hoạch và xây dựng trên địa bàn thành phố Thái Nguyên cần phải thực hiện một cách tổng thể.
Các công trình thuộc các lĩnh vực khi thực hiện cần có sự thống nhất cao, bài bản và cần chủ động xây dựng các kịch bản để ứng phó kịp thời với thiên tai, bão lũ.
Đặc biệt, mỗi người dân phải tự ý thức, nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của các cơ quan chuyên môn nhằm đảm bảo an toàn người và tài sản mùa mưa bão.
Có như vậy mới hạn chế thấp nhất những thiệt hại có thể xảy ra, cũng như bảo vệ cuộc sống và môi trường sống của người dân một cách hữu hiệu nhất.
Đây là bể ngầm sâu 70 mét kết nối với các đường hầm có thể trữ lượng nước khổng lồ, giúp Tokyo đối phó với mối đe dọa từ ngập lụt.
Bên trong bể có hàng chục cây cột nặng tới 500 tấn chống đỡ phần mái bên trên, khiến bể ngầm này trông không khác gì một ngôi đền.
Ngôi đền chống ngập nằm ở độ sâu 22 mét dưới lòng đất, có tên đầy đủ là kênh xả nước ngầm khu vực đô thị.
Trên thực tế, bể ngầm này gồm một hệ thống đường hầm dài 6,3km cùng những căn buồng hình trụ cao chót vót có thể chứa lượng nước khổng lồ giúp Bắc Tokyo không bị ngập lụt. で、そういった 時 にま ず 何を考えるか と いうと、 小さい範 囲 に火災 を 抑えるとい う 区画 化 という考 え 方があり ます。で、要 するに 区 画化っていうの
Xảy ra với Tokyo, thành phố sẽ bị ảnh hưởng nặng nề. Tại Singapore, hàng loạt chuyên gia khác đang nỗ lực tìm cách bảo vệ quốc đảo này trước tình trạng nước biển dâng trong tương lai. Dù vậy, tất cả mọi người vẫn chăm chú theo dõi Tokyo để xem cách thành phố chống đỡ trước những cơn bão và các cơn mưa lớn. Tất cả họ đều cho rằng.
Nếu một đất nước được chuẩn bị tốt như Nhật Bản còn bị ảnh hưởng, nếu một thành phố như Tokyo còn bị ngập, thì tất cả chúng ta nên cảnh giác.